Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay 19 tháng 8 thì Việt Nam có tổng cộng 115.059 bệnh nhân COVID-19 được chữa khỏi.
Gần 16 triệu liều vaccine covid 19 đã được tiêm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay thì cả nước ghi nhận 297.920 ca.
Trong đó 5 tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao lần lượt là thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai và Bắc Giang.
Riêng Hà Nội từ 18 h ngày 18 tháng 8 đến 6 h ngày 19 tháng 8, trên địa bàn thủ đô đã ghi nhận 5 ca mắc mới COVID-19.
Các ca mắc mới này thuộc chùm ho, sốt thứ phát và chủ yếu tại quận Đống Đa.
Đến trưa ngày hôm nay thì Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 25 ca dương tính, trong đó thì có 4 ca trong cộng đồng.
Như vậy là tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp. Để thực hiện quyết liệt công tác phòng chống dịch bệnh.
Hạn chế tối đa việc tụ tập đông người, ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tại các tuyến phố, ngõ có nguy cơ lây nhiễm cao trong cộng đồng trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm đã ra thông báo tạm dừng hoạt động kinh doanh.
Tại các tuyến phố như là Giang Ngư, ngõ Cầu Gỗ, ngõ Trung Yên, chợ Hàng Bè cũ kể từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 năm 2000.
Cho đến khi có chỉ đạo mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về thực hiện giãn cách xã hội.
Đồng thời, lực lượng chức năng cũng tổ chức tuyên truyền phổ biến, tăng cường kiểm tra, giám sát các cơ sở kinh doanh.
Tại các tuyến phố Gia Ngư, ngõ Cầu Gỗ, ngõ Trung Yên thực hiện việc tạm dừng hoạt động kinh doanh.
Và kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để đảm bảo cung ứng hàng hóa, lương thực, thực phẩm.
Thiết yếu cho nhân dân trong điều kiện Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Phường Hàng Bạc khuyến khích người dân mua hàng tại các siêu thị hoặc các điểm bán lưu động.
Hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt cả nước đoàn kết chung sức đồng lòng thi đua phòng chống.
Và chiến thắng đại dịch covid 19 do Thủ tướng Chính phủ phát động, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo.
Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tăng cường 150 cán bộ chiến sĩ cho công an huyện Lương Tài.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng cơ sở trong công tác phòng chống dịch.
Cán bộ chiến sĩ xung phong tăng cường cơ sở lần này được phân công về 14 xã thị trấn trên địa bàn huyện.
Đều xác định tâm thế sẵn sàng nhận nhiệm vụ tại những điểm nóng, chia lửa cùng lực lượng cơ sở.
Trong trận chiến chống dịch như chống giặc, với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Theo đó, cán bộ chiến sĩ tăng cường đã phát huy vai trò trách nhiệm, tích cực tham gia các tổ tuần tra 24 trên 24.
Kiểm soát chặt chẽ địa bàn, hướng dẫn người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm như không đeo khẩu trang, ra đường khi không cần thiết.
ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ.
Các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của những người có liên quan.
Trước đó tại địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc đã phát hiện chùm 6 trường hợp dương tính với COVID-19.
Chùm dương tính này được ghi nhận từ một trường hợp về từ thành phố Đà Nẵng ngày 24 tháng 7.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung 14 ngày với 4 lần xét nghiệm âm tính, người này được trở về nhà để tiếp tục theo dõi.
Tuy nhiên đến ngày 14 tháng 8, người này có biểu hiện sốt, ho nên được Trung tâm Y tế huyện Phú Lộc khám sàng lọc.
Qua test nhanh xác định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua truy vết cho thấy.
Trường hợp này sau khi về nhà đã không chấp hành cách ly theo dõi y tế tại nhà mà đã tiếp xúc với nhiều người, trong đó có 49 F1.
Tình trạng làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 đang xuất hiện tại nhiều nơi.
Điều này không chỉ vi phạm pháp luật mà còn khiến cho công tác phòng chống dịch bệnh gặp rất nhiều khó khăn.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh vừa phê chuẩn quyết định khởi tố 12 bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cơ quan chức năng xác định 12 bị can.
Nằm trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19 do Trần Tấn Dương, 34 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thiết kế in ấn quảng cáo Thiên Nhân cầm đầu.
Đây là nhóm bị can đã liên hệ cung cấp thông tin và mua nhiều giấy xét nghiệm real time PCR do Trần Tấn Dương làm giả.
Rồi sau đó thông qua một đối tượng ở Cao Lộc, Lạng Sơn xin cấp đăng ký luồng xanh trên hệ thống của Bộ Giao thông Vận tải.
Qua thống kê, công an cho biết Dương đã làm và bán.
150 phiếu xét nghiệm giả, trong đó phiếu xét nghiệm nhanh giả có giá là 150.000 đồng, còn phiếu xét nghiệm PCR có giá là 250.000 đồng.
Trước đó, Công an tp Bắc Ninh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Tấn Dương về hành vi làm giả con dấu tài liệu hoặc giấy tờ khác của cơ quan tổ chức.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động trong 7 ngày, người dân được yêu cầu không ra khỏi nhà.
Lực lượng công an đã tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Luôn có mặt ở tất cả các khu vực.
Để kịp thời phát hiện, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Ngay sau khi thành phố thực hiện tạm dừng mọi hoạt động để phòng chống dịch Covid-19.
Công an phường An Hải Bắc đã thành lập 4 tổ tuần tra, một tổ phản ứng nhanh.
Luân phiên có mặt trên tất cả các tuyến đường trong khu vực ở mọi thời điểm.
Qua tuần tra kiểm soát, từ ngày 16 tháng 8 đến nay, lực lượng đã phát hiện xử lý nghiêm 7 trường hợp vi phạm với tổng số tiền là

Lỗi vi phạm chủ yếu là ra ngoài không thuộc các trường hợp cho phép và không mang khẩu trang.
Công an phường đang tổ chức triển khai 4 tổ tuần tra là 24 trên 24 khép kín địa bàn.
Và kịp thời xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Và theo đó thì cũng riêng ngoài cái tổ tuần tra của công an phường thì công an phường cũng phân công 10 đồng chí cảnh sát khu vực.
Xuống bám sát địa bàn, có nghĩa là cùng ăn cùng ở, cùng làm việc ở dưới địa bàn, kịp thời xử lý.
Những tình hình an ninh trật tự liên quan tại địa bàn thì cảnh sát khu vực đã thường trực trên này rồi.
Ngoài ra đó thì có 4 tổ tuần tra của công an phường sẽ tuần tra khép kín để xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Theo ghi nhận, đa số người dân chấp hành nghiêm quy định, tuy nhiên vẫn còn một vài trường hợp vi phạm.
Lực lượng công an cũng tăng cường tuyên truyền, nhắc nhở để người dân thực hiện đúng theo chỉ thị 05 của thành phố.
Đảm bảo an toàn cho chính mình và cộng đồng.
Đối với những trường hợp cố tình vi phạm chống đối, công an các đơn vị cũng kiên quyết xử lý nghiêm.
Qua đó đã xử phạt 62 trường hợp với số tiền 374 triệu đồng.
Công an phường luôn phân các đồng chí cảnh sát khu vực có mặt 24/24 phối hợp với tổ phòng chống Covid chuyên trách của khu dân cư.
Để kịp thời phát hiện, kiểm tra và xử lý nghiêm những người vi phạm.
Trước hết chúng tôi là đặt vấn đề là tuyên truyền, nhắc nhở.
Hướng dẫn người dân chấp hành tốt nhằm trước hết là bảo vệ cho chính họ, gia đình họ và sau đó là cộng đồng xã hội.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp mà có thái độ chống đối thì chúng tôi sẽ quyết liệt xử lý.
Thực hiện đúng theo các yêu cầu, theo đúng quy định của pháp luật nhằm hạn chế thấp nhất tình hình lây lan.
Ngày một phức tạp do diễn biến dịch gây ra.
Đồng thời, để tránh trường hợp tội phạm lợi dụng thời gian đường xá vắng vẻ để thực hiện những hành vi phạm tội.

8394 911 cũng thường xuyên tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng ngừa gia tăng các loại tội phạm trong thời gian này.
Những thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra vào đêm ngày hôm qua tại phường Dĩ An, thành phố Dĩ An của tỉnh Bình Dương.
Khiến 5 người thiệt mạng.
Khoảng 1 giờ sáng nay, Công an thành phố Dĩ An cho biết lực lượng cứu hỏa đã khống chế được đám cháy này.
Theo đó, vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 8, đám cháy đã bùng lên tại căn nhà hai tầng.
rộng khoảng 120 m hai ở phường Dĩ An.
Vào thời điểm đó trong nhà có 5 người, hai vợ chồng, hai người con và một người cháu.
Do gia đình kinh doanh tạp hóa, nhiều đồ dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Lực lượng chức năng đã phá cửa đưa 5 người ra ngoài sơ cứu và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thành phố Dĩ An.
Tuy nhiên, cả năm nạn nhân sau đó đều đã không qua khỏi.
Ba người tử vong sau khi vừa được đưa tới trung tâm y tế thành phố Dĩ An.
Hai nạn nhân còn lại được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương cũng đã tử vong vào lúc 4 giờ sáng ngày 19 tháng 8.
Được biết là căn nhà bị cháy mới được xây dựng cách đây vài tháng.
Sau gần 12 giờ tích cực truy quét nhanh, Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Công an huyện Cam Lâm.
Đã bắt giữ được đối tượng Đinh Điền Trung, 54 tuổi, trú tại thị trấn Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Là nghi can gây ra vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào sáng sáng ngày 16 tháng 8.
Tại huyện Cam Lâm của tỉnh Khánh Hòa. Hậu quả là.
Ba người thương vong.
Từ cuối tháng 7 năm 2021, Trung làm công nhân thời vụ tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Dầu, huyện Cam Lâm.
Thời gian này, Trung cùng ba công nhân thường tổ chức đánh bạc ăn thua bằng tiền và đã thua với số tiền là khoảng 14 triệu đồng.
Vào trưa ngày 16 tháng 8, sau khi ăn nhậu, Trung tiếp tục cùng ba công nhân đánh bạc bị thua 3 triệu đồng.
Đến khoảng 5 giờ sáng Trung tỉnh dậy, sẵn bực tức do bị thua bạc, không có tiền để về quê.
Trung đã dùng ống tuyếp sắt đánh nhiều nhát vào mặt đầu của ba người đã chơi đánh bạc.
Hậu quả làm hai người tử vong tại bệnh viện, một người trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi gây án, Trung bỏ trốn. Đến 16 h 30 phút ngày 17 tháng 8, lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được Trung.
Liên quan đến vụ vận chuyển 60.000 viên ma túy, hai đối tượng Hồ A Khay và Hồ A Liêm.
Cùng chú tại xã Thuận, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đã đến đồn biên phòng Thuận đầu thú.
Đối tượng Khay khai nhận được thuê vận chuyển ma túy để đảm bảo an toàn.
Thuận tiện, đối tượng móc nối và thuê các đối tượng còn lại vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam, sau đó trả tiền công.
Tối ngày 13 tháng 8, Hồ Aran đã chèo thuyền qua bờ sông Sepol, tỉnh Savannakhet của Lào.
Để lấy ma túy từ một người đàn ông có quốc tịch Lào. Khi trở về Việt Nam, Hồ A Khay dẫn đầu.
Cùng với Hồ A Ran, Hồ A Liêm, Hồ Văn Long mang theo ma túy đi xe máy đến cầu treo xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng đang chốt chặn nên đã bỏ chạy. Lực lượng chức năng đã bắt giữ đối tượng Hồ Văn Long.
Cùng tăng vật là 60 viên ma túy.
Đang trong thời điểm giãn cách xã hội, tuy nhiên 6 đối tượng trú tại số nhà 128D Quan Nhân, phường Nhân Chính, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đã tụ tập để đánh bạc và lực lượng công an phường Nhân Chính đã bắt quả tang đưa các đối tượng về trụ sở phường để đấu tranh làm rõ.
Đây là 6 đối tượng gồm Nguyễn Cao Sơn, Hoàng Thúy Hạnh, Nguyễn Tiến Hà, Hà Thị Quý, Lê Anh Dũng và Nguyễn Thành Nam.
Đều có hộ khẩu thường trú tại phường Nhân Chính, Thanh Xuân, Hà Nội.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, các đối tượng đã tụ tập nhau đến nhà Nguyễn Cao Sơn để đánh bạc dưới hình thức chắn bằng bộ chắn 100 cây.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ được hai đĩa màu trắng, bốn bộ bài chắn và hơn 7 triệu đồng trên sới. Đánh bạc thì tại nhà tôi lúc.
Chúng tôi đang bị bắt giữ quả tang trong lúc đang đánh chắn.
Lúc ý thì chỉ có 5 người thôi, thì Dũng này với cả Quý với cả Nam với cả Hải với cả Hạnh thôi, còn tôi dưới cầu thang.
đang trong thời điểm giãn cách tại sao anh không hẹn cho một người thủ tập đông ở nhà mình

Để qua mắt lực lượng chức năng, các đối tượng đã gọi điện hẹn nhau, khóa cháy cửa và lên tầng 3 của ngôi nhà tổ chức đánh chắn.
Công an phường Nhân Chính đã tham mưu đề xuất Ủy ban nhân dân phường xử lý vi phạm về phòng chống dịch, mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Thực hiện chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đảm bảo việc giãn cách.
Chúng tôi đã tăng cường tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, phát hiện xử lý 58 trường hợp vi phạm công tác phòng chống dịch theo chỉ thị 17, trong đó phát huy.
Tinh thần tố giác tội phạm, phát hiện một số trường hợp tụ tập đánh bạc, vi phạm nghiêm trọng giãn cách trong thời điểm dịch bệnh.
Với vi phạm trên, chúng tôi sẽ xử lý nghiêm trước pháp luật, tạo sự răn đe.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn thiện hồ sơ, làm rõ hành vi của từng đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.